Sử dụng điện trái phép làm chết người rồi đem vứt xác phi tang.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Vào trưa ngày 3 tháng 6, người thân của bà Nguyễn Thị Mờ.
trú tại xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Phát hiện bà M tử vong với nhiều dấu hiệu bất thường.
Tại một mương nước ngoài đồng cách nhà không xa.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định được đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Tồn.
Chú cùng địa phương nên mời về làm việc.
Qua đấu tranh, bước đầu Nguyễn Văn Tồn khai nhận vì nhiều lần bị mất đồ trong vườn.
Nên đã mua dây chỉ về ra ngoài vườn để dọa.
Vào khoảng giờ ngày 3 tháng 6, Tồn lại đấu điện sinh hoạt vào đường dây chỉ.
Rồi về nhà ngủ, đến gần sáng thì phát hiện bà M đã tử vong trong vườn.
Sợ bị phát hiện, Tồn đem xác nạn nhân ra khỏi vườn nhà khoảng hơn 50 mét.
Thì bỏ lại rồi về nhà ngủ như chưa có chuyện gì xảy ra.